Cả ba trú tỉnh Đồng Nai để Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng theo thẩm quyền.
Trước đó, do mâu thuẫn qua mạng xã hội TikTok với anh Đỗ Thanh Sang, 38 tuổi, ngụ xã Xuân Thọ, huyện Xuân Lộc.
Trên đường đi, Yên nói với Nghĩa đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ mượn khẩu súng của Hiếu mang đi nói chuyện phải trái và chở Trung đi cùng.
Khi đến trước cổng nhà Sang, anh Sang yêu cầu Nghĩa vào nhà nói chuyện nhưng Nghĩa không đồng ý.
Rồi chạy vào nhà lấy một con dao rựa đuổi chém nên Nghĩa bỏ chạy về phía ô tô lấy súng rồi bắn hai phát vào khu vực nhà Sang.
Các cái đối tượng mà khi thực hiện việc thanh toán lẫn nhau ở đây thì đều là những cái đối tượng mà cái kỹ năng sống cũng như là cái nhận thức của chúng còn có những cái hạn chế nhất định.
Do vậy mà cái việc mà đào tạo, tuyên truyền, bồi dưỡng những cái kỹ năng sống cho các cái đối tượng.
Đặc biệt là những kỹ năng giải quyết cái mâu thuẫn nội bộ là một trong những cái việc mà cũng cần phải đặt ra trong hiện nay.
Theo chuyên gia đánh giá, sự phát triển của công nghệ thông tin, đặc biệt là các ứng dụng bán hàng trên không gian mạng.
Với đặc điểm dễ dàng tra cứu thông tin, việc mua bán hàng hóa trở nên dễ dàng và kết nối được nhiều người như các ứng dụng Facebook, YouTube, Zalo.
Với giá chỉ từ vài triệu đồng đã dễ dàng mua được súng quân dụng, súng tự chế có tính năng, tác dụng như vũ khí quân dụng.
Đặc biệt có nhiều đối tượng đã lên các trang mạng xã hội xem các video hướng dẫn cách lắp đặt chế tạo súng.
Đặt mua các linh kiện súng hơi, súng cồn, công cụ hỗ trợ, sau đó về lắp ghép, chỉnh sửa thành các loại súng tự chế có khả năng gây sát thương.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng con người.
Nguy hiểm hơn nữa, đó là đã có đối tượng đã dùng súng tự chế và gây hậu quả chết người.
Theo dự báo, thời gian tới tình hình tội phạm về chế tạo, tàng trữ.
Mua bán, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng tiếp tục có chiều hướng phức tạp.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, rất cần sự quan tâm giúp đỡ của quần chúng nhân dân trong việc cung cấp nguồn tin về tội phạm.
Khi phát hiện đối tượng chế tạo, tàng trữ, mua bán, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Người dân cần nhanh chóng báo tin đến cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời ngăn chặn hoạt động của loại tội phạm này.